Thực hiện Nghị định 67 CP của Chính phủ, tỉnh Quảng Trị đã đầu tư và phát triển mạnh các loại tàu vỏ thép, vỏ gỗ có công suất lớn để vươn khơi, vươn xa bám biển.
Tuy nhiên, vấn đề khó khăn đang đặt ra cho tỉnh Quảng Trị đó là thiếu nghiêm trọng khu neo đậu tránh chú bão. Điều này đã làm cho nhiều ngư dân không khỏi băn khoăn và lo lắng.
Ông Bùi Đình Sành là trưởng ban tự quản tàu thuyền ở khu phố 5 thị trấn Cửa Việt, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị.
Toàn đội tàu tự quản của ông Sành có 45 tàu, trong đó có 4 chiếc tàu gỗ công suất trên 90 CV và 3 tàu vỏ thép.
ông bùi đình sành là trưởng ban tự quản của ông sành huyện do linh tỉnh quảng trị
Trăn trở của bà con ngư dân chúng tôi là có một điều khó khăn thứ nhất là khu neo đậu về mùa lũ lụt. Hiện nay toàn tỉnh Quảng Trị chỉ có một công trình neo đậu trú bão Nam Cửa Việt. Theo thiết kế, công trình này dành cho tàu dưới 250 CV.
Với việc phát triển như hiện nay, các loại tàu vỏ thép có công suất từ 800 đến 1.000 CV thì rất khó khăn trong việc quay trở.
Ngoài việc thiếu bến neo đậu tránh chú bão, các cảng cá và khu dịch vụ hậu cần nghề cá của Quảng Trị cũng đang gặp rất nhiều khó khăn.
Bởi các cảng cá ở Quảng Trị được xây dựng từ lâu nên không đáp ứng được theo sự phát triển như hiện nay.
Toàn tỉnh Quảng Trị có 3 cảng cá và khu dịch vụ hậu cần nghề cá.
Như cảng cá Cửa Việt này có chiều dài 40 mét, nhưng với một tàu vỏ thép có chiều dài 30 mét, nên đối với việc cảng cá Cửa Việt chỉ đáp ứng cho một tàu vỏ thép và một tàu vỏ gỗ nhỏ mà thôi.
Sữa làm.
Quảng Trị đã có cái biện pháp để mà mở rộng các khu neo đậu để giúp cho bà con.
Thứ nhất là khu neo đậu tránh trú bão ở Bắc Cửa Việt thì đã trình lên Bộ Kế hoạch Đầu tư và Bộ Tài chính đang thẩm định để chờ trình Thủ tướng phê duyệt.
Cái thứ hai là mở rộng cái cảng cá bên Nam Cửa Việt lên cảng cá cấp 1 của quốc gia để và mở rộng các cầu tàu ra để mà hỗ trợ cho bà con trong việc mua bán cho nó thuận tiện.
Neo đậu ở giữa dòng sông, dưới chân cầu bằng những sợi dây thừng.
Nhỏ như thế này, không thể nói trước được điều gì xảy ra với các con tàu này mỗi khi có bão lũ ập đến.
Vẫn biết là nguy hiểm, nhưng nhiều hộ ngư dân ở tỉnh Quảng Trị cũng không còn cách nào khác khi khu neo đậu cho tàu thuyền đang thiếu nghiêm trọng.